Về số ca nhiễm mới tập trung ở khu vực nào, bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Ca nhiễm tăng toàn thành phố chứ không tập trung nơi nào, nhưng có 5 địa phương đứng đầu gồm.
Bình Chánh, Hóc Môn, Bình Tân, Thủ Đức và quận mười hai.
Đây là kết quả tất yếu khi thành phố mở cửa, bỏ giãn cách xã hội, ông Châu nhận định.
Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết, thời điểm tháng 5, tháng 6 năm 2021, khi số ca tăng lên thì bắt buộc.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15, chỉ thị 16 và cả chỉ thị 16.
Ngăn chặn lây lan. Nhớ lại thời điểm tháng 6, tháng 7, số ca F tăng dữ dội, thành phố liên tục mở bệnh viện dã chiến.
Từ số 1 đến số 16 để tiếp nhận, thu dung f cấp độ nhẹ, còn ca nặng thì đưa về trung tâm hồi sức.
Ở thời điểm hiện nay, ông Châu cho biết vaccine mũi 1 đã bao phủ gần như toàn bộ người trên 18 tuổi.
Ở thành phố, y tế đang tập trung tiêm vét mũi 2. Từ đầu tháng 10 năm 2021, thành phố bắt đầu mở cửa.
Quan điểm của ngành y tế là thích ứng linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Chúng ta sẽ sống chung với virus sars cov hai, sống chung với virus chứ không sống chung với dịch.
Nếu chúng ta để dịch quay trở lại, bệnh nặng và trên người thì không được, ông Châu nói.
Đồng thời bày tỏ hy vọng với hệ thống điều trị đầy đủ cùng với độ phủ vaccine thì có thể sống chung.
Lãnh đạo Sở Y tế nhấn mạnh, khi sống chung với virus SARS-CoV-2 thì chấp nhận có F xuất hiện.
Nhưng không quá nhiều.
Khi tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín nhưng vẫn có tỷ lệ bị nhiễm, khi nhiễm thì ca bệnh có triệu chứng ít.
Chứng nặng và tử vong cũng ít hơn đáng kể so với chưa tiêm vaccine.
Số liệu này được chứng minh ở mọi nơi trên thế giới và ở Việt Nam.
Dù vậy, ông Châu cũng chỉ ra mặt trái của vấn đề, đó là không phải cứ tiêm đủ vaccine là miễn nhiễm hoàn toàn.
Không nhiễm nặng và không tử vong vì vẫn còn tỷ lệ nhỏ diễn tiến nặng và tử vong.
Đặc biệt là người cơ địa yếu, mắc bệnh mãn tính.
Phân tích số liệu tử vong những ngày gần đây, Sở Y tế ghi nhận những số ca tử vong tăng so với trước.
Đa số là người lớn tuổi trên 65 tuổi có bệnh nền.
Trong đó, khoảng 50 chưa được tiêm vaccine vì đây là những người có bệnh nền.
Thậm chí bị tai biến mạch máu não, nằm một chỗ trong thời gian dài.
Cũng có trường hợp người lớn tuổi đã được tiêm vaccine.
Nhưng có thể do cơ địa đáp ứng vaccine thấp nên dẫn đến tử vong.
Như vậy, nếu cứ để f tăng lên thì số ca nặng cũng tăng lên tương ứng.
Dù thấp hơn rất nhiều so với giai đoạn trước.
Đây là điều đáng lo, ông Châu đánh giá.
Cùng với đó, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp Hcm cho biết.
Sẽ tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh.
Trong đại dịch COVID-19, tối ngày 19 tháng 11.
Nhằm thể hiện sự sẻ chia trước những mất mát, đau thương của hàng vạn gia đình đã mất đi người thân.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch UBND tp hcm cho biết.
Sẽ tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh.
Trong đại dịch covid mười chín vào tối ngày 19 tháng mười một.
Nhằm thể hiện sự sẻ chia trước những mất mát, đau thương của hàng vạn gia đình đã mất đi người thân.
Đồng thời tiếp tục khích lệ tinh thần các lực lượng đã và đang tham gia phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh là tâm dịch, chịu ảnh hưởng nhiều nhất nên vừa qua đã chủ động chuẩn bị báo cáo với Trung ương.
Và được chấp thuận chủ trương phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức như một lễ tưởng niệm cấp quốc gia.
Mà địa điểm tại tp hcm và có thể kết nối đến điểm cầu ở các địa phương khác.
Theo kế hoạch, khoảng 1 đại biểu gồm đại diện lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Các bộ ngành trung ương, quân khu 7, lãnh đạo tp hcm và các tỉnh thành vùng trọng điểm phía Nam.
Và đại diện thân nhân, gia đình đồng bào tử vong và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch covid mười chín.
Tp hcm vận động các cơ sở tôn giáo, chùa, nhà thờ trên địa bàn cùng đánh chuông tưởng niệm lúc 19 h 30 phút.
Thả đèn hoa đăng tại tuyến kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè và Tàu Hủ, Bến Nghé.
Cũng vào thời điểm trên, các tàu thuyền xà lan đang lưu đậu tại các cụm cảng trên địa bàn.
Sẽ kéo hồi còi, còn người dân được tắt đèn và thắp nến để tưởng niệm những người đã mất.
Theo thống kê, từ đợt dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận hơn 17 người mất, đứng đầu cả nước.
Tiếp tục diễn biến vụ 22.000 lon sữa cứu trợ tp hcm kẹt một tháng.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về vấn đề này.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam giao Bộ trưởng Bộ Y tế chỉ đạo xử lý kiến nghị.
Của đại biểu Quốc hội Tô Thị Bích Châu, đoàn tp hcm về lô hàng sữa công thức cho trẻ em.
Được một số tổ chức của Úc tặng, báo cáo Thủ tướng trước ngày 15 tháng 11 năm 2021.
Trước đó, tại phiên thảo luận ở hội trường về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Công tác phòng chống dịch COVID-19, đại biểu Quốc hội Tô Thị Bích Châu đã đề cập đến vấn đề trên.
Đại biểu đoàn tp hcm thông tin.
Khi địa phương xin ý kiến về các quy định trong trường hợp nước sôi lửa bỏng nhưng phòng chống dịch.
Nhưng không phải cơ quan, đơn vị nào cũng ý thức được tinh thần chống dịch như chống giặc mà Thủ tướng đã chỉ đạo.
Bà Châu nêu thực tế về một lô hàng với 22.000 lon sữa do đồng bào ở Úc hỗ trợ trẻ em khó khăn.
Trong đại dịch covid mười chín tại tp hcm về nước đã một tháng nhưng không lấy ra được do khó khăn về thủ tục.
Theo nữ đại biểu, cách làm của Cục An toàn thực phẩm là đúng quy định nhưng không đúng.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Còn tại Hà Nội, dù không còn thực hiện giãn cách xã hội, nhưng công việc của tổ COVID-19 cộng đồng vẫn tiếp tục.
Công việc của họ trong thời gian này là gì? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong chương trình ngày sau đây.
Hoạt động của những thành viên trong tổ covid mười chín cộng đồng tại tổ dân phố số 10.
Phương Ngọc Thụy, Long Biên, Hà Nội, được bắt đầu từ sáng sớm.
Hàng ngày, tổ chia làm nhiều nhóm đến các khu dân cư trong tổ dân phố để giám sát.
Tuyên truyền và nhắc nhở người dân về việc phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Nguyễn Văn Tuyên, tổ trưởng tổ dân phố số 10, phường Ngọc Thụy, quận Long Biên cho biết.
Đã thành lập một nhóm trên Zalo để tiện trong việc phân công công việc tới 18 thành viên thuộc tổ COVID-19 cộng đồng.
Kể từ khi thành lập, các thành viên đã hoạt động liên tục, đặc biệt là trong thời gian giãn cách xã hội.
Ngoài việc tuyên truyền tại từng nhà dân, tổ còn đưa những thông tin về tình hình dịch bệnh trên loa.
Và các mạng xã hội để người dân có thể kịp thời thông tin.
Theo ông Tuyên, kể từ khi Hà Nội không thực hiện giãn cách xã hội.
Thì công việc của mọi người cũng giảm đi phần nào.
Tuy nhiên, các thành viên trong tổ vẫn không lơ là các hoạt động phòng chống dịch.
Đặc biệt, những ngày gần đây, tại phương cũng đã xuất hiện các ca mắc mới.
Các thành viên trong tổ đã phối hợp với lực lượng y tế tiến hành truy vết các F1, F2 trên địa bàn phường.
Chúng tôi cũng phân công thêm lực lượng để trực tại các điểm phong tỏa.
Cùng với đó, tăng cường tuyên truyền đến với nhân dân việc thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Những gia đình có con em đi làm.
Ăn xa hay từ các tỉnh khác về phải khai báo ngay với tổ trưởng để báo cáo, thông tin kịp thời với chính quyền.
Từ đó các biện pháp thực hiện phòng chống dịch theo quy định, ông Tuyên thông tin thêm.
Là thành viên có mặt thường xuyên trong công tác hoạt động, ông Lê Quốc Vinh, 54 tuổi cho hay.
Từ ngày tổ covid mười chín cộng đồng được thành lập, người dân trong tổ dân phố.
Nhất là trong thời gian giãn cách xã hội, đều có ý thức tự giác giúp chúng tôi hoàn thành tốt công việc.
Ông Lê Đăng Lễ, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Ngọc Thụy, Long Biên cho biết.
Tính đến nay, phường Ngọc Thụy đã ghi nhận 9 ca mắc covid mười chín.
Địa phương đã tiến hành việc phong tỏa hẹp các địa điểm có dịch.
Thực hiện truy vết và xét nghiệm các trường hợp liên quan.
Đồng thời phường cũng phối hợp cùng với các thành viên của tổ covid cộng đồng.
Thường xuyên đi từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền vận động.
Nhắc nhở người dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tổ covid mười chín cộng đồng sẽ giám sát, phát hiện và báo cáo kịp thời cho chính quyền địa phương và y tế.
Những trường hợp liên quan đến dịch covid mười chín, những người lạ đến địa bàn, vận động nhân dân đi xét nghiệm, ông Lễ nói.
Tại quận Cầu Giấy, bà Nguyễn Thị Tranh, tổ trưởng tổ dân phố số 27, phường Quan Hoa cũng cho hay.
Kể từ khi thành phố phòng chống dịch theo nghị quyết 128, có nhiều người lao động, sinh viên trở lại thành phố.
Do đó, tổ covid mười chín sẽ thường xuyên đến tuyên truyền về phòng chống dịch, yêu cầu khai báo y tế.
Và lập danh sách tiêm vaccine covid mười chín đối với những người chưa tiêm.
Đồng thời các tổ thường xuyên có những sáng kiến phù hợp với từng giai đoạn chống dịch.
Triển khai mô hình hộ gia đình an toàn như hướng dẫn người dân cài đặt mã qr.
Theo bà Phạm Thị Lan Phương, tổ COVID-19 cộng đồng, phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy.
Dù không còn lập chốt kiểm soát, nhưng các thành viên vẫn còn nhiều nhiệm vụ phải làm.
Trong đó, tổ covid mười chín sẽ giám sát, nắm di biến động dân cư trên địa bàn.
Ngoài ra, tổ covid mười chín cộng đồng cũng thường xuyên nhắc nhở các hàng quán việc chấp hành quy định phòng chống dịch.
Tuyên truyền các quán hàng ăn đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày theo quy định của thành phố.
Với số ca mắc COVID-19 liên tục tăng cao những ngày qua.
Đơn vị hành chính cấp xã của Hà Nội phải nâng mức nguy cơ.
Trong đó có một phường lên cấp độ 4, cấp cao nhất.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội vừa công bố Hà Nội ở cấp độ 2 về covid mười chín.
Màu vàng nguy cơ trung bình.
Riêng phường Phú Đô, Nam Từ Liêm ở cấp độ 4, màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Đây là báo cáo đánh giá cấp độ dịch theo tiêu chí của nghị quyết 128 của chính phủ.
Và quy định 4800 của Bộ Y tế.
Cụ thể, 14 ngày qua, thành phố ghi nhận 580 ca mắc trong cộng đồng.
Tỷ lệ 3 ca trên 100 dân trên một tuần, tương ứng ở cấp độ hai.
Ở cấp quận huyện, toàn bộ 30 đơn vị hành chính của thành phố cũng đều ở cấp độ 2.
Ở cấp xã phường thị trấn.
Xã phường dịch ở cấp độ 1, 293 xã phường cấp độ 2, 4 xã phường cấp độ ba.
Trong đó ba xã thuộc huyện Gia Lâm, Ninh Hiệp, Phù Đồng, Yên Thường và phường Cống Vị, quận Ba Đình.
So bản đồ dịch bệnh từ ngày 5 tháng 11, Hà Nội phải nâng cấp độ nguy cơ của 31 xã phường.
Năm xã phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng gồm phường Phú Đô, Nam Từ Liêm.
Xã Phù Đồng, Gia Lâm, xã Yên Thường, Gia Lâm, xã Ninh Hiệp, Gia Lâm, phường Cống Vị, Ba Đình.
Trong đó ở phường Phú Đô, số ca mắc covid mười chín trong cộng đồng trên địa bàn phường trong mười bốn ngày qua là 51 ca.
Tỷ lệ 164 ca mắc trên 100.000 dân. Bốn xã phường còn lại ở cấp độ 3, màu cam nguy cơ cao.
Về tiến độ tiêm vaccine, tỷ lệ người từ mười tám tuổi trở lên trên địa bàn thành phố được tiêm ít nhất một liều đã đạt tỷ lệ 98%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều đạt 61%, chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là 80% theo quy định.
Liên quan đến vụ 6 nữ nhân viên quán karaoke ở Hà Tĩnh nhiễm COVID-19, ông Lê Viết Hùng.
Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh cho biết, cơ quan chức năng huyện này đang rốt ráo truy vết những người liên quan để khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm.
Đến nay, đã phát hiện 7 nhân viên phục vụ của quán karaoke An Hồng thuộc tổ dân phố số 1, thị trấn Xuân An, Hà Tĩnh, dương tính với COVID-19.
Trong đó một trường hợp đang chờ kết quả khẳng định.
Ngoài ra đến nay đã ghi nhận 4 người đàn ông là khách đến hát tại quán karaoke này bị dương tính với covid mười chín.
Trong đó ba người đã được công bố.
Như vậy, chỉ trong vòng một ngày sau khi một nam bệnh nhân khai đã tới quán karaoke An Hồng, đến nay đã có ít nhất 11 ca nhiễm liên quan đến ổ dịch này.
Qua trích xuất camera tại quán thì từ ngày 3 tháng 11 đến ngày 11 tháng 11 có 110 đoàn khách đến hát.
Cứ tính trung bình mỗi đoàn khoảng 5 người thì số F1 cũng đã lên tới gần 600 người.
Tuy nhiên, đến nay chúng tôi mới truy vết được khoảng 300 khách đến hát.
Trong đó 139 người trú ở Nghi Xuân, 155 người ở các địa phương khác, chủ yếu là thành phố Vinh và huyện Hưng Nguyên, ông Hùng nói với nguồn trên.
Tiếp tục bản tin là diễn biến dịch tại Nghệ An.
Chỉ trong 20 ngày, tại Trung tâm Xạ trị và Y học hạt nhân, Bệnh viện Ung Biếu đã xuất hiện 31 F nên hàng trăm người trong viện bắt buộc phải di chuyển đi cách ly.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An cho biết.
Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch ở Trung tâm Xạ trị và Y học hạt nhân, Bệnh viện Ung bướu Nghệ An.
Trước đó vào ngày 22 tháng 10, tại Trung tâm Xạ trị và Y học hạt nhân phát hiện một ca nhiễm covid mười chín.
Phía bệnh viện lập tức cách ly, khử khuẩn, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ nhân viên y tế, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân tại trung tâm xạ trị và y học hạt nhân.
Tính đến nay, Trung tâm Xạ trị và Y học hạt nhân đã ghi nhận tổng cộng 31 người nhiễm COVID-19.
Trong đó có 26 bệnh nhân đang điều trị và 5 người nhà của bệnh nhân.
Trước việc phát ra ổ dịch, Bệnh viện Ung Bướu đã cách ly trung tâm xạ trị và y học hạt nhân.
Triển khai các biện pháp dập dịch, khẩn trương tiến hành điều tra, truy vết, cách ly và lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F1, F2 liên quan.
Tiến hành phun tiêu trùng, khử độc tại các khoa và các khu vực liên quan.
Liên quan đến ổ dịch phức tạp tại Trung tâm Xạ trị và Y học hạt nhân.
Giám đốc Sở Y tế Nghệ An Dương Đình Trình giao cho Bệnh viện Ung Bướu khẩn trương giải phóng triệt để.
Di chuyển toàn bộ 247 người là nhân viên y tế, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và cơ sở vật chất của Trung tâm xạ trị và y học hạt nhân.
Về khách sạn Ami Cửa Lò để cách ly tập trung trong 14 ngày.
Trong đó, cần phân ra các nhóm nguy cơ cao, nguy cơ để tổ chức phân luồng, cách ly phù hợp.
Bệnh nhân chuyển từ trạng thái điều trị nội trú sang điều trị ngoại trú.
Đối với nhân viên y tế.
Phù hợp vừa đảm bảo cách ly theo quy định, vừa điều trị cho bệnh nhân.
Ngoài ra, bệnh viện cần tiêu trùng, khử độc, làm sạch toàn bộ khu xạ trị và y học hạt nhân trong 3 ngày.
Sau đó xem xét tình hình để tiếp nhận bệnh nhân mới vào điều trị.
Đồng thời bệnh viện phải lên khung, bố trí cán bộ, nhân viên y tế mới vào thực hiện nhiệm vụ điều trị cho bệnh nhân tại đây.
Sở Y tế Nghệ An cho biết sẽ đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh cấp vaccine để tiêm cho bệnh nhân của Bệnh viện Ung Bướu một cách sớm nhất.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh An Giang cho biết, toàn tỉnh ghi nhận thêm 548 trường hợp mắc COVID-19.
Nhiều ca nhiễm mới tại các công ty trong khu công nghiệp và chợ thành phố Châu Đốc.
Có 200 ca mắc trong cộng đồng được ghi nhận trong ngày, tập trung nhiều ở các địa phương Châu Thành, Tân Châu, Tịnh Biên và thành phố Châu Đốc.
Đáng chú ý xuất hiện thêm các ca nhiễm mới tại các công ty Nam Việt và công ty Luan thuộc khu công nghiệp Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Đây là công ty thứ hai có ca nhiễm sau công ty Samho.
Ông Lê Văn Phước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã thống nhất đề xuất của Sở Y tế về việc triển khai cách ly y tế tại nhà.
Một số trường hợp F1 trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Những F1 đã tiêm đủ hoặc một liều vaccine phòng chống covid mười chín, thẻ xanh, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp sẽ được cách ly tại nhà nếu đảm bảo điều kiện.
Trước tình hình dịch bệnh tăng nhanh, Sở Y tế tỉnh An Giang đã công bố cấp độ dịch cấp bốn.
Nguy cơ rất cao đối với hai huyện Tịnh Biên, Tri Tôn và thành phố Châu Đốc.
Chỉ có huyện Thoại Sơn đạt cấp độ 1 bình thường mới, còn lại đều ở cấp độ 2 và cấp độ 3.
Sóc Trăng có 343 ca mắc covid mười chín, cao nhất từ trước đến nay.
Sóc Trăng đã có gần 100 người dân về từ các tỉnh, thành phố.
Trong số này có nhiều người mắc covid mười chín.
Không chỉ lây lan vào khu dân cư, dịch bệnh còn ghé thăm nhà máy, xí nghiệp và cơ quan nhà nước.
Đến nay tỷ lệ dân số trên 18 tuổi được tiêm.
Mũi 2 ở Sóc Trăng chỉ mới hơn 38%, còn mũi 1 trên.
Trước tình hình này, ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ubnd tỉnh yêu cầu người dân từ các tỉnh thành phố khác về Sóc Trăng.
Cần chủ động đến ngay trạm y tế xã, phường, thị trấn để khai báo y tế.
Tại thành phố Cần Thơ, các bệnh viện tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19 đều đã trong tình trạng quá tải.
Số trường hợp mắc mới vẫn tập trung đông nhất tại các khu vực phong tỏa ổ dịch cũ trên địa bàn quận Ô Môn, Thốt Nốt, Ninh Kiều.
Số f mới tại các ổ dịch ở khu công nghiệp vẫn liên tục tăng lên.
Sở Y tế Cần Thơ cũng đã ban hành văn bản hướng dẫn quy trình tiếp nhận, điều trị, quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Hướng dẫn về quy trình lấy mẫu, bàn giao mẫu xét nghiệm và hướng dẫn về việc truy vết, khoanh vùng ổ dịch trong tình hình mới.
Cần Thơ sẽ thực hiện thí điểm điều trị F tại nhà và cách ly F1 tại nhà.
Còn Tiền Giang ghi nhận thêm các ca mắc covid mười chín tập trung ở các huyện như Cái Bè, Châu Thành và thành phố Mỹ Tho.
Trong đó, số ca mắc trong cộng đồng là 102 và trong khu cách ly là 513.
Trong hôm nay đã có 5 ca tử vong.
Từ giờ ngày 12 tháng 11, thành phố Mỹ Tho áp dụng các biện pháp kiểm soát dịch covid mười chín cấp độ ba.
Trên một số khu vực ở các phường 2, 3, 6, 7, 8, Tân Long và xã Tân Mỹ Chánh.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin toàn cảnh COVID-19 ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.